Với hành vi hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng, 20 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Do mâu thuẫn, Nguyễn Ngọc Kha đã rủ hàng chục thanh niên mang theo gậy gộc, đá và dao tự chế tìm nhóm Ngô Đình Minh, cả hai ném hung khí qua lại gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, nhóm của Kha còn sử dụng gạch đá, gậy bóng chày đập phá cửa chính, cửa sổ và cửa thông gió của 7 nhà dân bên đường.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai nhanh chóng phát hiện và bắt giữ các đối tượng cùng với hung khí.